Thưa quý vị, những ngày tháng 4 lịch sử luôn là ký ức hào hùng không thể nào quên của mỗi người dân Việt Nam.
Đó là đại thắng mùa xuân năm 1975, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Trước những thắng lợi giòn giã trên chiến trường, đầu năm 1975, Bộ Chính trị họp quyết định mở cuộc tổng tiến công.
Và nổi dậy giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Cùng với mở chiến dịch Hồ Chí Minh giải phóng Sài Gòn, Bộ Chính trị chỉ đạo Quân ủy Trung ương phối hợp.
Mở hướng tiến công chiến lược trên biển để giải phóng quần đảo Trường Sa, thu non sông về một mối.
Năm đã trôi qua, Trường Sa ngày hôm nay đang từng ngày thay da đổi thịt.
Bảo vệ vững chắc quyền đảo, chủ quyền biển đảo là trách nhiệm của toàn đảng, toàn dân và toàn quân.
Yếu tố quan trọng để đất nước phát triển bền vững.
Chiến công giải phóng quần đảo Trường Sa là sự tiếp nối huyền thoại đường Hồ Chí Minh trên biển.
Của đoàn 125, đoàn tàu không số và những chiến công độc đáo.
Táo bạo trên chiến trường Quảng Trị của đặc công Hải quân.
Chiến công đó khẳng định tầm nhìn chiến lược và sự chỉ đạo sáng suốt kịp thời của Trung ương Đảng.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đảng ủy và Tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Trong tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Thưa quý vị, cách đây 49 năm, đúng 9 giờ ngày 29 tháng 4 năm 1975.
Cờ giải phóng tung bay trên đảo Trường Sa, giải phóng kịp thời các đảo thuộc quần đảo Trường Sa.
Là chiến công đặc biệt xuất sắc có ý nghĩa chiến lược của Hải quân Nhân dân Việt Nam nói riêng.
Quân đội Nhân dân Việt Nam nói chung trong cuộc tổng tiến công nổi dậy mùa xuân năm 1975.
Giải phóng quần đảo Trường Sa góp phần giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Là chiến công xuất sắc của Quân chủng Hải quân.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình trên biển và yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Và hôm nay các cán bộ, chiến sĩ hải quân, nhân dân Việt Nam, quân dân cả nước.
Đã và đang phát huy truyền thống nỗ lực khắc phục khó khăn, nêu cao cảnh giác.
Sẵn sàng chiến đấu, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Khi được thực hiện nhiệm vụ ở trên quần đảo Trường Sa thì là một cảm giác rất là tự hào. Bản thân mình được ra bảo vệ chủ quyền của quần đảo và của đất nước, biển đảo của Việt Nam, nên là trong cảm xúc của em rất là tự hào và vinh dự khi được ra ngoài này để bảo vệ chủ quyền của đất nước.
Bản thân chúng tôi là rất vinh dự tự hào khi là một người chiến sĩ của đoàn Trường Sa anh hùng.
Kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng quần đảo Trường Sa.
Mỗi cán bộ chiến sĩ luôn sẽ tích cực học tập, nâng cao tinh thần thái độ trách nhiệm.
Và nhận thức đối với bản thân, về vị trí vai trò của bản thân.
Trong việc xây dựng đơn vị chắc tay súng, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của đất nước.
Phát huy chiến công giải phóng quần đảo Trường Sa.
Những năm qua, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân chủng Hải quân đã lãnh đạo chỉ đạo các đơn vị.
Đẩy mạnh giáo dục, quán triệt tới cán bộ chiến sĩ nắm vững tình hình nhiệm vụ.
Xác định rõ đối tác.
Đối tượng và các âm mưu thủ đoạn, hoạt động xâm phạm chủ quyền của nước ngoài.
Tư tưởng chỉ đạo, phương châm, đối sách xử trí các vấn đề trên biển của Đảng, Nhà nước.
Năm qua, đảo Trường Sa nói riêng và quần đảo Trường Sa nói chung bước vào thời kỳ lịch sử mới.
Thời kỳ xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Đầu tiên thì tôi được tham gia đoàn công tác và ra thăm quần đảo Trường Sa, và lần này thì cũng được thăm 7 điểm đảo và một nhà giàn, chứng kiến trực tiếp cái cuộc sống của cán bộ chiến sĩ cũng nhân dân trên các đảo, đặc biệt là các cái đảo chìm như thế này. Tôi rất là xúc động, thực sự là ngưỡng mộ cái tinh thần.
Cũng như ý chí tự hy sinh rất là to lớn của các cán bộ chiến sĩ trong việc thực hiện gìn giữ cái chủ quyền biển đảo của đất nước.
Kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước cũng như là giải phóng Trường Sa, mỗi một cán bộ đảng viên.
Cũng như cá nhân tôi cảm thấy rất là.
Tự hào, đồng thời cũng cảm nhận được và nhận thức được cái trách nhiệm của mình ở trên mỗi một vị trí công tác.
Thì chúng ta sẽ có những cái đóng góp xây dựng cũng như là phát triển đảo, bảo vệ cái chủ quyền của biển đảo của Tổ quốc.
Chúng tôi đã tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ, quy hoạch đào tạo bồi dưỡng cán bộ từ cấp xã đến cấp huyện.
Đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ trong cái giai đoạn mới.
Liên quan đến cái việc thực hiện thực hóa đó thì chúng tôi tập trung chỉ đạo các cái cơ quan, cái sở ban ngành.
Có những cái chương trình hành động.
Nguồn lực tập trung đầu tư ngày giải phóng Trường Sa.
Có những cái thay đổi để mà chúng ta đạt được cái mục tiêu và yêu cầu đề ra.
Đáp ứng được cái niềm hy vọng và tin tưởng, tin yêu của cả nước.
Năm đã trôi qua, chiến công giải phóng các đảo thuộc quần đảo Trường Sa của Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Đã trở thành một mốc son lịch sử, là một đóng góp to lớn vào đại thắng mùa xuân năm 1945.
Phát huy tinh thần chiến công giải phóng quần đảo Trường Sa.
Các cán bộ chiến sĩ Hải quân Nhân dân Việt Nam hôm nay luôn khắc phục khó khăn.
Tích cực học tập rèn luyện, phấn đấu vươn lên, sẵn sàng chiến đấu, hy sinh.
Để bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.